Thưa quý vị, hiện nay dưới chiêu bài mang thai hộ giúp đỡ các gia đình hiếm muộn thực hiện ước mơ trở thành cha mẹ.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng kẽ hở của pháp luật, tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Thậm chí là thành lập các đường dây mang thai hộ đa quốc gia để trục lợi.
Cho phép mang thai hộ vì mục đích nhân đạo theo luật hôn nhân và gia đình là một quy định mang tính nhân văn cao.
Tạo cơ hội cho nhiều người trở thành cha mẹ.
Tuy nhiên, pháp luật cũng đã quy định rõ việc mang thai hộ vì mục đích thương mại là một hành vi bị nghiêm cấm.
Nhưng do lợi nhuận từ hoạt động này khá lớn nên nhiều đối tượng vẫn bất chấp quy định của pháp luật.
Gia tăng hoạt động với phương thức và thủ đoạn ngày càng tinh vi hơn.
Một đường dây tổ chức đẻ thuê, mang thai hộ, hoạt động tinh vi trên mạng xã hội.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội đấu tranh bóc gỡ.
Đường dây này vươn vòi bạch tuộc khắp các tỉnh thành phố trong cả nước.
Phân cấp nhiệm vụ cụ thể cho từng đối tượng tham gia trong đường dây.
Nữ quái cầm đầu là Đinh Thị Bình, sinh năm 1993, trú tại Thanh Oai, Hà Nội.
Cùng hỗ trợ Bình là chồng của cô ta, Dư Văn Linh, sinh năm 1990.
Bản thân vợ chồng Bình sau nhiều năm lấy nhau không có con và cũng đã phải dùng phương pháp khoa học để can thiệp.
Sau khi sinh con thành công, nhận thấy nhu cầu của nhiều người cần mang thai hộ vì không thể sinh con.
Hoặc nhiều người cần tiền muốn mang thai hộ.
Bình đã nảy sinh ý định tổ chức môi giới, mang thai hộ, bán trứng để kiếm lời.
Một ca mang thai hộ có giá từ 300 đến 450 triệu đồng.
Ngoài ra, giá cả còn phụ thuộc vào gói dịch vụ của khách hàng.
Em chỉ đưa đón thôi ạ. Đưa đón ai? Đưa đón.
Bạn làm cho vợ em thôi.
Mang thai rồi ạ. Các bạn.
cái quá trình sinh hoạt của các bạn là như thế nào
Nhà em. Cái quá trình sinh hoạt của các bạn ấy thì như thế nào? Quá trình sinh hoạt thì vợ em nói hết.
Tức là vợ em chăm sóc hết từ ăn uống, Vâng, thuốc thang, ăn uống các thứ là vợ em lo hết ạ.
Để hợp thức hóa hồ sơ của cả khách và người mang thai hộ.
Đinh Thị Bình và chồng còn tổ chức một đường dây làm giấy tờ giả tinh vi.
Bao gồm các loại giấy tờ như giấy xác nhận tình trạng hôn nhân, giấy ra vào viện, giấy chứng sinh.
Khám xét tại một nơi nuôi nhốt người mang thai hộ của đường dây này.
Lực lượng công an phát hiện một máy tạo phôi dấu.
Hình mẫu dấu tròn của nhiều bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh.
Ủy ban nhân dân và công an các cấp của các tỉnh thành trên cả nước.
Vai trò cụ thể của em là chỉ làm giấy tờ giả để cho những người mang thai hộ vào bệnh viện.
Để hợp thức hóa để mang thai hộ. Cụ thể là những cái giấy tờ gì? Giấy chứng nhận kết hôn.
Ngoài ra thì em còn làm những cái giấy tờ gì khác?
Nếu mua được thôi thì mới làm giấy chứng sinh, giấy ra viện, vào viện.
Chỉ cần gõ cụm từ dịch vụ đẻ thuê hay dịch vụ mang thai hộ trên mạng.
Có hàng chục nhóm kín hiện ra với số lượng thành viên từ vài chục đến cả trăm nghìn thành viên.
Việc phát hiện đấu tranh với các đối tượng hết sức khó khăn vì tội phạm hoạt động ẩn danh trên mạng.
Và trong đường dây, chúng phân công nhiệm vụ theo từng giai đoạn.
phát triệu của em là chỉ làm giấy tờ giả để cho những người mang thai hộ trên mạng

Dụ dỗ đến lúc cấy ghép mang hộ là trong cái.

hai là trước khi thực hiện bọn chúng đều làm giả những giấy tờ tài liệu theo quy định của cặp vợ

Giấy tờ tài liệu theo quy định của pháp luật, kể cả mang thai hộ cũng như là mua bán mô và nội tạng, đều được các đối tượng làm giả những giấy tờ, đưa những cái.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng mang thai hộ vì mục đích thương mại vẫn tiếp diễn.
Là do hiện nay chế tài đối với loại tội phạm này còn khá nhẹ và chưa chặt chẽ, chưa đủ sức răn đe.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia, việc mang thai hộ vì mục đích thương mại sẽ khiến cho người phụ nữ bị lạm dụng về thể xác.
Bị biến thành công cụ dùng vào việc mang thai và sinh con.
Về lâu dài, hành vi này sẽ làm gia tăng tình trạng mua bán người, nhất là đối với phụ nữ.